Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm các thuyền viên bị mất tích trên tàu VTB 26.
Bị sóng đánh chìm vào dạng sáng cùng ngày tại khu vực đảo Ngư, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đến 16 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm được 10 người trong số 13 thuyền viên của tàu VTB 26 bị chìm.
Công tác cứu hộ cứu nạn vẫn được tỉnh Nghệ An tích cực triển khai.
Hiện nay tại Nghệ An sóng biển đã tương đối ổn định, giúp cho việc tìm kiếm cứu nạn được thuận lợi hơn.
Tính đến thời điểm hiện nay, đã có 7 người được cứu sống, 3 thi thể trôi nổi trên biển được phát hiện và vẫn còn 3 thuyền viên chưa được tìm thấy.
Ông Hoàng Nghĩa Hiếu, Phó Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An cho biết.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm các thuyền viên còn lại, kể cả trong đêm tối.
Lực lượng tìm kiếm đang liên tục quần thảo quanh khu vực biển Cửa Lò, Cửa Hội và mở rộng ra các khu vực lân cận để nỗ lực tìm người bị nạn.
Nghệ An công bố đường dây nóng kêu gọi người dân tìm kiếm các nạn nhân.
Người dân phát hiện tung tích ba thuyền viên còn lại báo ngay theo số điện thoại 094 554 6999 hoặc 096.